Cho đến hiện tại, tiêm vaccine vẫn là giải pháp tối ưu phòng COVID-19.
Song trong bối cảnh virus corona phát triển ngày càng khôn lường.
Các nhà khoa học đang kêu gọi thay đổi chiến lược vaccine COVID-19.
Vậy vaccine dạng xịt có thực sự đem lại hiệu quả hơn vaccine dạng tiêm?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Khi biến thể Omicron di chuyển nhanh như chớp trên khắp thế giới.
Một sự thật đáng lo ngại hé lộ cho thấy coronavirus đã đạt được khả năng lây nhiễm sang người một cách dễ dàng.
Từ người này sang người khác, các ca bệnh nhanh chóng tăng vọt ngay cả trong những người được tiêm chủng.
Theo nhiều nhà khoa học, việc chuyển đổi đường phân phối vaccine từ dạng tiêm sang dạng ngửi.
Có thể tập hợp một bức tường miễn dịch ngay tại nơi virus tồn tại.
Ngăn chặn sự lây lan của chúng, ngăn ngừa ngay cả những trường hợp nhiễm trùng nhẹ.
Dữ liệu lâm sàng cho thấy vaccine dạng hít là an toàn và có thể bảo vệ rộng rãi chống lại virus SARS-CoV-2.
Bao gồm các chủng đột biến của nó.
Vì các virus gây bệnh hô hấp thường nhắm vào phổi và đường hô hấp trên.
Nên vaccine dạng hít có thể giúp tăng cường phản ứng miễn dịch trong các tế bào.
Tạo nên màng nhầy ở những bộ phận đó của cơ thể, đóng vai trò tuyến phòng thủ đầu tiên chống lại mầm bệnh.
Khả năng bảo vệ niêm mạc đường hô hấp này là một đặc tính mà vaccine tiêm bắp không có.
Một trong những lý do khi biến thể Omicron lây lan nhanh bởi virus dễ tấn công đường hô hấp trên.
Vì vậy, người dùng vaccine dạng hít có thể được bảo vệ tốt hơn trước biến thể này.
Và cũng chỉ cần sử dụng một liều lượng thấp để tạo ra phản ứng miễn dịch.
Hiện có khoảng 20 thử nghiệm lâm sàng được bắt đầu trên thế giới.
Đơn cử các nhà khoa học tại Viện Y tế Quốc gia và Cơ quan Nghiên cứu và Phát triển Tiên tiến Y sinh.
Được gọi là BARDA, đang xem xét một loạt các khái niệm vaccine COVID-19 thế hệ tiếp theo.
Bao gồm cả những khái niệm kích hoạt miễn dịch niêm mạc và có thể ngăn chặn sự lây truyền.
Vaccine dạng hít ngừa COVID-19 được phát hiện bởi công ty của Trung Quốc đã bước vào giai đoạn thử nghiệm lâm sàng cuối cùng.
Trung tâm Gamaleya Nga vừa thông báo loại vaccine dạng xịt Sputnik 5 sẽ được lưu hành tại Nga sau 3 đến 4 tháng nữa.
Loại vaccine có khả năng chống lại biến thể Omicron của SARS-CoV-2.
Tại thời điểm đỉnh dịch căng thẳng, vaccine COVID-19 dạng tiêm vẫn rất linh hoạt.
Bảo vệ mọi người khỏi những hậu quả tồi tệ của COVID-19.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu gần đây, hiệu quả của vaccine dạng tiêm đang có dấu hiệu giảm dần.
Với những ưu thế về miễn dịch niêm mạc phổi và đường hô hấp, ngăn chặn đường xâm nhập ban đầu của virus.
Mà vẫn đảm bảo hiệu quả bảo vệ như vaccine dạng tiêm.
Thì vaccine COVID-19 dạng xịt mũi trở thành hướng nghiên cứu mới.
Mặc dù loại vaccine này đang trong giai đoạn thử nghiệm và chưa được sử dụng rộng rãi tại nhiều quốc gia.
Nhưng đây được đánh giá là sự cải tiến có thể tạo ra những tác động lớn trên toàn cầu.
Là tin vui cho ngành y tế thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng.